Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi vụ chém nhau dẫn đến chết người.
Xảy ra tại xã Long Giang, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Vào ngày 25 tháng 4, ông Nguyễn Tấn Lễ, 62 tuổi, trú thôn 7 xã Long Giang.
Đi từ nhà đến vườn cây sầu riêng của mình ở gần nhà để dọn cỏ.
Khi ông đang dọn cỏ thì ông Nguyễn Quang Lý, 61 tuổi, trú khu phố 2 phường Long Phước, thị xã Phước Long.
Đi đến và mang theo một bình xịt cỏ để xịt cỏ trên mảnh vườn mà ông Lễ và ông Lý đang tranh chấp.
Ông Lệ thấy ông Lý xịt vào cỏ thì cương quyết ngăn cản và dẫn đến cãi vã rồi đánh nhau.
Sẵn trên tay cầm một con dao rựa, ông Lễ vung dao chém liên tiếp nhiều nhát vào đầu và cổ của ông Lý.
Hậu quả là ông Lý tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, ông Lễ mang theo con dao rựa về nhà thay quần áo rồi ra công an xã Long Giang tự thú.
Hiện cơ quan công an đã tiếp nhận người ra tự thú và nhanh chóng tổ chức bảo vệ khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để phục vụ công tác điều tra.